Hỏa hoạn tại công ty Konglung Meiko, thành phố Cần Thơ đã được dập tắt từ nhiều ngày nay.
Tuy nhiên thì hiện tại xung quanh khu vực công ty này ruồi lại đang xuất hiện dày đặc.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Nguyên nhân ruồi xuất hiện nhiều được xác định là do mùi hôi thối từ lông vũ còn sót lại trong công ty.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi lại được tại chợ Sang Trắng, cạnh công ty Quang Lung Meko.
Ruồi bâu đen đặc khắp nơi trong chợ.
Theo bà con tiểu thương chợ này, sau khi đám cháy được dập tắt vài ngày thì ruồi bắt đầu xuất hiện với số lượng rất nhiều.
Ruồi bâu vào hàng hóa thực phẩm khiến việc buôn bán sinh hoạt của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Không chỉ ở chợ Sang Trắng mà tại khu vực dân cư xung quanh công ty Quang Lung Meko.
Nhiều ngày qua người dân phải sống trong khổ sở vì bị ruồi tấn công.
Sau khi ruồi xuất hiện, đến ngày 21 tháng 4.
Ủy ban nhân dân phường Trà Nóc đã tiến hành 4 đợt phun xịt để diệt ruồi.
Đến nay số lượng ruồi đã giảm trên 90.
Tuy nhiên, tại nơi phát sinh ruồi là kho lông vũ của công ty Quang Lung Mê cô.
Vẫn chưa được di rời và ruồi vẫn tiếp tục sinh sôi tại đây.
Khi vụ cháy công ty Quang Luân.
23 tháng 3 đó.
Thì sau đó 10 ngày thì có hiện tượng ruồi.
Thì phường cũng đã chủ động liên hệ với trung tâm y tế dự phòng quận xịt đợt đầu tiên.
Và sau đó thì cái đợt thứ hai là vào cái ngày 13 tháng 4.
Là xịt đợt này thì xịt từ trong công ty Quang Lung Meco.
Xịt ra tới ngoài vòng vòng với hộ dân nằm phía gió.
Dưới gió nằm cái hướng dưới cầu Sen Trắng á.
Dịch lần thứ hai.
Và cái ngày 19 tháng 4 mới đây đó thì đã xịt cái lần thứ.
Đồng thời là phối hợp với là cảnh sát môi trường thành phố.
Cùng với trung tâm y tế dự phòng đã làm việc với công ty Meco.
Yêu cầu phía công ty là sớm di dời các là nguồn để phát sinh ruồi.
Như là các là lông vũ mà cháy rồi ngập nước rồi nó phát sinh mùi.
Cũng như là các phế thải về các là bụi rồi các câu tông này kia đó cháy còn lại đó.
Việc chủ động trong công tác diệt ruồi của chính quyền phường Trà Nóc.
Và các ngành chức năng thành phố Cần Thơ.
Đã được người dân đánh giá cao.
Tuy nhiên, để dứt điểm tình trạng này thì nơi phát sinh dịch ruồi.
Là kho lông vũ của công ty Quang Lung Meko.
Cần sớm được xử lý rứt điểm để trả lại môi trường sống an toàn cho người dân.